Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại tp hcm, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đối với nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Cùng 13 bị cáo trong phiên sơ thẩm diễn ra vào ngày 19 tháng 5.
Cho đến nay, 10 bị cáo đã làm đơn kháng cáo.
Trong số này có duy nhất bị cáo Nguyễn Thị Quyết, nguyên là nhân viên phòng xuất nhập khẩu công ty Viên Phạc Ma.
Kháng cáo kêu oan, cho rằng chỉ làm theo những gì cấp trên chỉ đạo mà không ý thức được đó là hành vi vi phạm pháp luật.
9 bị cáo còn lại kháng cáo xin được giảm nhẹ.
Trong bản án sơ thẩm, bị cáo Trương Quốc Cường bị tuyên phạt 4 năm tù.
Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế 3 năm tù về cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.